Vào đêm ngày 27 rạng sáng ngày 28 tháng 9, mưa lớn trên diện rộng tại địa bàn huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La đã gây ra nhiều thiệt hại.
Đặc biệt tại bản Đung, xã Mường Lang đã xảy ra một vụ sạt lở đất nghiêm trọng khiến 3 người mất tích.
Công an huyện hiện đang huy động lực lượng phối hợp với chính quyền địa phương và các ban ngành đoàn thể nỗ lực tìm kiếm nạn nhân và khắc phục hậu quả.
7 giờ 15 phút sáng ngày 28 tháng 9, tại bản Đung đi bản Kẽm thuộc xã Mường Lang, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La đã xảy ra một vụ sạt lở đất nghiêm trọng.
Lúc đó, có hai người dân và một cháu nhỏ đi qua đã bị đất đá đổ ụp tràn qua đường và đẩy ba người rơi xuống suối và trôi theo dòng lũ. Thấy nó đứng ra thế này thì thấy nó chạy một phát thì đất nó sạt đi luôn. Thấy nó nước lên to quá, thấy nó giơ tay lên thì không.
Nạn nhân là bà Hà Thị Liếng, 47 tuổi, Hà Thị Nà, 50 tuổi và cháu Hà Hải Đăng, 5 tuổi, đều trú tại bản Đung, xã Mường Lang.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, Công an huyện Phù Yên đã huy động lực lượng và phương tiện đến hiện trường, phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương, các ban ngành đoàn thể và nhân dân tổ chức tìm kiếm các nạn nhân bị mất tích trong điều kiện thời tiết mưa gió và nước lũ chảy xiết.
Anh em đã ghi nhận lại hiện trường và vị trí xảy ra sự cố. Sau đấy anh em đã triển khai đội hình tìm kiếm cứu nạn.
Mặc dù thời tiết tại thời điểm đấy là đang rất là mưa to và nước suối rất là chảy xiết. Anh em chúng tôi đã triển khai hai tổ, mỗi tổ là đi theo hai bên suối để tìm kiếm nạn nhân.
Tính đến thời điểm này, tại địa bàn huyện Phù Yên, mưa lũ gây sạt lở đất.
Vào nhà 4 hộ dân, trong đó một hộ phải di rời khẩn cấp và một số hộ khác đang nằm trong diện nguy cơ bị sạt lở cao.
Nước lũ cũng cuốn trôi cột điện, xe máy của người dân, nhiều tuyến đường giao thông và ruộng lúa bị ngập.
Thời tiết mưa lũ, suối chảy xiết, do đó công tác tìm kiếm gặp rất nhiều khó khăn.
Chúng tôi đã phối hợp với lại chính quyền địa phương, với lại ban chỉ đạo phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của xã Mường Lang.
Tiếp tục tìm kiếm.
Từ thời điểm nhận được tin đến bây giờ là chúng tôi vẫn tổ chức triển khai thực hiện.
Theo các cơ quan chức năng, hiện nay tình hình mưa lũ vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp, tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn, sự cố.
Các đơn vị trên địa bàn tỉnh Sơn La vẫn tiếp tục tổ chức nắm địa bàn, kịp thời phát hiện, di chuyển người và tài sản của người dân ra khỏi các khu vực nguy hiểm.
có nguy cơ xảy ra lũ quét lũ ống sạt lờ đất đá